Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại của người dân tăng mạnh.
Đây cũng là khoảng thời gian mà tình trạng xe khách nhồi nhét, chở quá số người quy định gia tăng.
Điều này không những gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn gây nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Tại Thừa Thiên Huế, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, phát hiện hàng chục phương tiện nhồi nhét khách trong những ngày cuối năm này.
Những ngày giáp Tết, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế tấp nập lượng xe khách lưu thông.
Trong số này có không ít phương tiện chở quá số người quy định.
Nắm bắt nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong những ngày này, một số chủ xe còn tiến hành nhồi nhét, ép giá hành khách để thu lợi nhuận.
Còn đây là một phương tiện khác vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra và xử lý.
Ngoài lỗi chở hàng hóa động vật trong thùng xe.
Phương tiện này còn chở quá số người quy định.
Tuy nhiên, khi được hỏi, lái xe vẫn đưa ra nhiều lý do để biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Biết là chở cái động vật ở dưới hầm xe là có cái sai sót.
Nhưng mà vì cái hoàn cảnh điều kiện bây giờ.
Sắm một cái xe mà giờ còn phải nhiều cái bất cập về kinh tế, chưa đủ điều kiện.
Nên là chở để kiếm cái đồng chi phí trên đường.
Tết anh, ngày Tết thì bọn em thì bà con về ăn Tết thì cũng có dư một hai cháu bé đấy thì là chúng em cũng chấp hành nội quy của luật đề ra thì chúng em cũng chấp hành.
Thường vào dịp cuối năm, lượng khách về quê ăn Tết tăng đột biến.
Nắm bắt nhu cầu đi lại tăng cao, người dân lại ngại vào bến bắt xe.
Nên nhiều phương tiện đã tăng cường đón khách dọc đường.
Thậm chí là nhồi nhét khách trong thùng xe.
Đối với những trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết xử lý nghiêm.
Khi phát hiện các xe chở khách chở quá số người quy định, nếu mà số lượng lớn từ 2 trở lên.
Thì tất cả mọi trường hợp thì nó phải xử lý lập biên bản.
Còn trường hợp quá tải chúng tôi sẽ đưa về cho sang xe và đồng thời là tạm giữ xe.
Một thời gian nhất định và tạm giữ bằng lái để mà làm công tác răn đe phòng ngừa.
Đối với các cái lái xe vi phạm.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho bà con.
1 giờ sáng, các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Nhiều phương tiện xe khách vi phạm đã bị phát hiện, xử lý.
Qua đó góp phần ngăn chặn nguy cơ tai nạn.
Tất cả áp lực đều dồn lên đôi vai của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong khi đó, vấn đề mấu chốt lại là việc chấp hành nghiêm pháp luật của người điều khiển phương tiện.